Tỉnh Quảng Trị hiện có hàng trăm km bờ sông bị sạt lở nghiêm trọng.
Cần khẩn cấp chống sạt lở để bảo đảm an toàn tài sản và tính mạng của người dân.
Tuy nhiên, do nguồn kinh phí khó khăn nên hiện nay việc chống sạt lở bờ sông chỉ mang tính đối phó.
Trong khi tình hình sạt lở bờ sông ngày càng diễn biến phức tạp.
Mặc dù đã được xây bờ kè nhưng bờ sông Thạch Hãn đoạn qua xã Triệu Độ, huyện Triệu Phong.
Vẫn tiếp tục bị sạt lở nghiêm trọng kéo dài 400 m, sâu vào 3 m.
Khiến bờ kè bị sụt lún trôi ra sông, hư hỏng nghiêm trọng.
Hiện người dân chỉ biết dùng những cây tre để gia cố tạm thời những chỗ bị sạt lở nghiêm trọng.
Để cảnh báo người tham gia giao thông.
Đây thì thấy cũng là nhiều cái vụ tai nạn mặc dù là chưa nghiêm trọng nhưng mà do đường nó lở vào quá nên chi họ đi nó bị lệch quá, nhất là ban đêm. Hơn nữa là số học sinh là rất nhiều. Đã dùng tre rào chắn để cho bà con tiện trong việc đi lại. Về giải pháp lâu dài thì địa phương cũng kiến nghị cấp trên nên quan tâm tạo điều kiện khắc phục sửa chữa cái đoạn kè. Tổng chiều dài sạt lở bờ của các con sông ở Quảng Trị đã lên tới hơn 105 km.
Tình trạng sạt lở bờ sông ảnh hưởng đến đời sống của trên 2.360 hộ dân.
Tỉnh Quảng Trị đánh giá tình hình sạt lở bờ sông trong những năm qua diễn biến hết sức phức tạp.
Tốc độ xói lở nhanh và khu vực sạt lở thường xuyên thay đổi.
Thời gian qua, tỉnh Quảng Trị đã huy động nguồn lực để đầu tư xây dựng kè bờ sông bị sạt lở.
Ở những vị trí sung yếu.
Tuy nhiên, với nguồn lực hạn chế, tỉnh mới chỉ tập trung xây dựng bờ kè.
Ở một số vị trí bị sạt lở đặc biệt nghiêm trọng.
Trong đó có bờ sông Hiếu, đoạn qua thành phố Đông Hà.
Các cơ quan liên quan, các bộ ngành và đặc biệt là Thủ tướng Chính phủ được phép sử dụng xin cái nguồn kinh phí xử lý khẩn cấp để là đầu tư xây dựng các cái khu vực này đảm bảo. Việc xây dựng bờ kè chống sạt lở bờ sông là giải pháp quan trọng.
Nhưng sẽ không phát huy hiệu quả nếu tình trạng khai thác cát sỏi vẫn diễn ra.
Do đó chính quyền địa phương cũng cần tăng cường kiểm tra.
Ngăn chặn xử lý việc khai thác cát sỏi gây sạt lở bờ sông.